Khi đến giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Lương Bằng, quận 7, phát hiện một xe ô tô màu đen chuyển hướng ngay trước mặt.
Lái xe buộc phải phanh gấp để tránh đâm vào ô tô này, dẫn đến xe mất lái và lao vào những người đang đứng chờ đèn đỏ tại nút giao cắt.